các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tra làm rõ. Nghi phạm gây án cũng được lực lượng chức năng đưa về trụ sở để lấy lời khai. Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ ngày 2 tháng 5, Công an huyện Cam Lộ nhận được tin báo ông Nguyễn Văn Quý bị tấn công ngay tại phòng làm việc tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ.
Tại hiện trường, một số vật dụng trong phòng làm việc của ông Quý bị ngã đổ, nhiều vết máu xuất hiện ở dưới sàn nhà bàn làm việc.
Ông Quý được đưa vào cấp cứu ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị với vết thương ở vùng bụng hông, bả vai và được chuyển sang phòng phẫu thuật.
Theo lãnh đạo huyện Cam Lộ, sau khi được phẫu thuật và điều trị tích cực thì hiện ông Nguyễn Văn Quý đã qua cơn nguy kịch, sức khỏe tạm ổn.
Cũng theo vị lãnh đạo này, nghi phạm tấn công trọng thương ông Quý là Trần Văn Tuân, 51 tuổi, ngụ tại phường Hương Hồ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bước đầu, nghi phạm đã thừa nhận hành vi của mình.
Được biết, đồng chí Quý trước đó là chủ tọa phiên tòa xét xử Trần Văn Tuân về tội vi phạm quy định giao thông đường bộ và tuyên án 3 năm tù.
Tuân cho rằng đồng chí Quý xử nặng, không cho hưởng án treo nên tư thù dẫn đến hành vi trên.
Lãnh đạo huyện Cam Lộ thông tin, nghi phạm từng gây tai nạn giao thông và bị truy tố trước tòa.
Trong quá trình xử án, không rõ vì khúc mắc hay bực bội gì đó mà người này lẻn vào phòng làm việc của ông Nguyễn Văn Quý và gây án.
Cách đây vài hôm, Công an Tp Hcm bắt giam Phạm Thị Ngọc Bích, sinh năm 1994, ngụ quận 8 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Bích là người dùng dao tấn công chiến sĩ công an đang trực gác. Công an nhận định.
Nguyên nhân và hành vi bất thường của Bích là ảo giác do sử dụng ma túy gây ra.
Bích từng có hành vi cố ý gây thương tích cho mẹ ruột và tự gây thương tích cho mình nhiều lần.
Ngoài ra, Bích cũng đã từng chữa trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2.
Sau khi hoàn thành đợt chữa trị, Bích đi phụ việc tại các quán ăn nhưng vẫn tiếp tục sử dụng ma túy.
Trước đó vào năm 2023, dư luận cả nước từng rúng động trước thông tin.
Trung úy công an ở Thái Bình bị một đối tượng làm tử vong trong đêm.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư nhận định diễn biến sự việc cho thấy hành vi của đối tượng rất côn đồ, manh động, thể hiện ý thức coi thường pháp luật.
Ngày 25 tháng 9 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về việc Trung úy Đỗ Văn Tú.
Sinh năm 1998, cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, Thái Bình bị sát hại khi đang làm nhiệm vụ.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan công an cũng đã bắt giữ Võ Tiến Mạnh, sinh năm 2002, trú tại xã Quang Bình, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, là nghi phạm gây án khiến Trung úy Tú tử vong.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 21 h 50 phút ngày 22 tháng 9 năm 2023, đang trong ca trực, Trung úy Tú nhận được tin báo của người dân về việc tại tổ số 5 thị trấn An Bài xuất hiện một thanh niên có nhiều biểu hiện khả nghi.
Trung úy Tú đã báo cáo và được chỉ huy đơn vị phân công xuống địa bàn để nắm tình hình.
Quá trình tiếp cận, truy vấn đối tượng, Trung úy Tú bị đối tượng dùng dao mang sẵn tác động vào nhiều vị trí trên cơ thể rồi tẩu thoát khỏi hiện trường.
Được đồng đội và người dân đưa đi cấp cứu nhưng Trung úy Tú đã hy sinh ngay trong đêm khi mới 25 tuổi.
Đến đầu giờ chiều ngày 23 tháng 9 năm 2023, nghi phạm Võ Tiến Mạnh đã bị công an tỉnh Thái Bình bắt giữ tại nhà người thân ở tỉnh Ninh Bình.
Nhận định vụ việc, theo luật sư Nguyễn Hồng Thái, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn quốc tế Hồng Thái và đồng nghiệp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Vụ án một lần nữa cho thấy sự suy thoái nghiêm trọng về đạo đức, nhân cách của một bộ phận giới trẻ trong xã hội hiện nay.
Hung thủ còn ít tuổi, chỉ vì lý do nào đó mà sẵn sàng ra tay sát hại người khác, kể cả người đó là người thi hành công vụ.
Luật sư Thái nhấn mạnh, đây là hành vi đáng báo động nên đòi hỏi cần phải tăng cường hơn nữa công tác giáo dục đạo đức nhân cách, giáo dục văn hóa cho thế hệ trẻ.
Với những đối tượng bất hảo, thường xuyên có hành vi vi phạm pháp luật từ khi tuổi đời còn rất nhỏ, cần phải có những biện pháp kiểm soát, phòng ngừa, ngăn chặn ngay từ sớm để tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra đối với xã hội.
Sự ra đi đột ngột của Trung úy Đỗ Văn Tú khiến ai nấy đều không khỏi đau lòng xót xa.
Tại đám tang, nhiều người thân, bạn bè, đồng nghiệp đã không thể kìm nén nổi những giọt nước mắt lăn dài.
Theo gia đình đồng chí Tú, mỗi khi hoàn thành nhiệm vụ về thăm nhà, anh Tú thường chia sẻ với người cha của mình về quyết tâm chiến đấu không khoan nhượng với tội phạm, bảo vệ bình an cho người dân, mong ước được cống hiến nhiều hơn cho ngành công an.
Vậy mà mong ước hoài bão ấy đã khép lại, anh Tú hy sinh ở tuổi 25, để lại bao nhiêu nỗi xót xa cho gia đình, đồng đội.
Ngõ nhỏ ở thôn An Phú 2, xã Quỳnh Hải, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, nơi gia đình anh Tú sinh sống, chật cứng người ra vào thăm viếng chia buồn.
Những người thân vùng quê lúa biết tin anh Tú hy sinh đều gác việc riêng đến thăm hỏi, chia sẻ với nỗi đau, sự mất mát quá to lớn của gia đình anh.
Ngồi thất thần nhìn đoàn người đến viếng con trai, ông Đỗ Văn Phú, sinh năm 1972, bố Trung úy Đỗ Văn Tú kể lại.
Khoảng 22 giờ ngày 22 tháng 9 năm 2023, khi ông đang chở rau sang Nam Định để bán.
Thì nghe tin con trai gặp nạn. Ông vội quay về nhưng chưa kịp vào tới bệnh viện thì con trai đã không qua khỏi.
Ông Phú mắt đỏ hoe nói trong sự thương tiếc, Tú là niềm hy vọng của cả gia đình ông.
Con trai ông là người có nghị lực, sống có trách nhiệm với công việc và có hiếu với cha mẹ.
Tú làm việc cách nhà khoảng hơn 10 km nhưng chỉ về nhà vào cuối tuần nếu không có ca trực.
Tú bảo ở lại để phụ giúp anh em trong cơ quan vì nhiều anh chị có gia đình cần thời gian hơn cho con cái.
Vài ngày trước, ông Phú có hỏi con chuyện cưới xin.
Tú bảo là còn trẻ và muốn phấn đấu để có cơ hội lên công tác trên Bộ Công an.
Được lên Hà Nội làm việc ở tổ chức lớn là niềm mơ ước của con trai ông Phú.
Gia đình ông Phú có hai con trai, trong đó anh Tú là con cả, bên dưới là người em bị câm bẩm sinh.
Vì vậy, mọi kỳ vọng và trách nhiệm đặt lên vai chiến sĩ công an trẻ ấy.
Ông Phú chia sẻ, từ nhỏ con đã nuôi mơ ước được vào ngành công an.
Khi con đi học xa, vợ chồng ông hàng đêm đi bán rau củ quả ở chợ để nuôi con ăn học, giúp con thỏa ước mơ.
Từ hôm 23 tháng 9 năm 2023, vợ ông không ăn uống gì, chỉ vật vã, gào khóc gọi con.
Ông phải cố gượng dậy để cùng với anh em đơn vị của con lo mai táng cho con được yên nghỉ.
Cùng tâm trạng nặng trĩu, trưởng công an thị trấn An Bài dường như không ngủ.
Anh tất bật lo hậu sự cho người đồng đội, người em cấp dưới của mình đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Túc trực tại đám tang, anh Tùng cho biết bản thân rất sốc khi nhận được thông tin.
Trung úy Đỗ Văn Tú bị kẻ xấu tước đi mạng sống.
Vị này cho hay Tú được tập thể.
Công an thị trấn đánh giá là người nhiệt tình, có tinh thần và trách nhiệm cao với công việc.
Gần dân, sát dân, đi sâu vào quần chúng.
Dù Tú còn trẻ tuổi nhưng đơn vị rất tin tưởng khi giao công việc cho Tú.
Theo trưởng công an thị trấn An Bài, anh Tú về công tác tại đơn vị được gần 2 năm.
Đúng thời điểm dịch COVID-19 bùng phát, triển khai các hoạt động làm căn cước công dân.
Cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Đây là thời gian lực lượng công an làm cùng lúc nhiều nhiệm vụ khó khăn.
Anh Tú không quản ngại nắng mưa vất vả.
Đêm ngày để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Trưởng công an thị trấn An Bài Bùi Ngùi chia sẻ thêm.
Đồng chí Tú nhiệt tình, gần gũi với dân, hòa nhã với đồng đội.
Từ hôm Tú mất, nhiều người dân tại thị trấn An Bài đã đạp xe về tận quê nhà để đến thăm hỏi, phúng viếng.
Điều đó thể hiện đồng chí Tú được người dân quý mến, trân trọng.
Trước đó, ngày 22 tháng 9 năm 2023, ngay khi nhận được thông tin vụ việc.
Lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Ban Thanh niên Công an tỉnh huy động hơn 100 đoàn viên thanh niên có cùng nhóm máu với Trung úy Đỗ Văn Tú.
Tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh để hỗ trợ truyền máu, hy vọng cứu sống đồng đội.
Tuy nhiên, do vết thương quá nặng, anh Tú đã qua đời, để lại sự xót xa, tiếc thương cho người ở lại.
Trở lại vụ Phó Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ, Quảng Trị bị tấn công trọng thương.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật gửi đến quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.